Đây được xem là hành động chưa có tiền lệ và thể hiện sự rạn nứt chưa từng thấy trong nhóm các nước vùng vịnh giàu có, đồng thời đều là đồng minh của Mỹ.
Những cáo buộc mà Qatar đang phải đối mặt bao gồm việc tài trợ cho các nhóm cực đoan ở Syria và Iraq, ủng hộ nhóm Hồi giáo Anh em và Hamas.
Và điểm mấu chốt nhất có lẽ là Qatar bị cho là đi ngược với chính sách của GCC khi ủng hộ Iran.
Qatar cho rằng các cáo buộc trên là vô căn cứ và dựa trên những điều nói dối.
Mâu thuẫn cơ bản lên đến đỉnh điểm diễn ra sau chuyến thăm Ả Rập Xê Út của Tổng thống Mỹ Donald Trump vào ngày 20, 21 tháng 5 vừa qua.
Và ra tuyên bố Riyadh nhằm thành lập một NATO Ả Rập chống khủng bố và đối phó với Iran.
Ở thời điểm này, tất cả đều có chung nhận định khủng hoảng quan hệ giữa các nước Ả Rập vùng Vịnh dù muốn hay không đang đe dọa sự đoàn kết, thống nhất của tổ chức GCC.
Hội đồng này là một liên minh kinh tế chính trị khu vực được thành lập năm 1981, gồm 6 nước Ả Rập vùng vịnh là Bahrain, Kuwait, Oman, Qatar, Ả Rập Xê Út và các tiểu vương quốc Ả Rập Thống nhất UAE.
Qatar từng cáo buộc một số nước thành viên GCC có liên quan tới các âm mưu đảo chính nước này vào năm 1990.
Năm 2014 thì Ả Rập Xê Út, UAE và Bahrain cũng từng rút đại sứ của mình về nước cùng với cáo buộc Qatar ủng hộ khủng bố.
Nhìn lại lịch sử quan hệ giữa Qatar và các nước trong vùng vịnh, có thể thấy không thực sự xuôi chèo mát mái như mục tiêu mà họ đã đề ra khi thành lập GCC.
Vậy chiều hướng của cuộc khủng hoảng ngoại giao vừa rồi sẽ còn đẩy tình hình đến những kịch bản nào?
Ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng đến với cuộc trao đổi cùng đại sứ Nguyễn Quang Khai.
Đại sứ Nguyễn Quang Khai cũng đã từng là đại sứ Việt Nam tại một số quốc gia Trung Đông.
Xin được cảm ơn ông đến với chương trình chúng tôi hôm nay.
Cảm giác của ông như thế nào khi đón nhận thông tin vừa rồi?
Với cuộc khủng hoảng ngoại giao ở một loạt các quốc gia vùng vịnh.
Và ông đánh giá như thế nào về mức độ nghiêm trọng cũng như ảnh hưởng của cái sự cố này?
Việt Nam là có quan hệ ngoại giao với tất cả các nước thành viên của Hội đồng Hợp tác Vùng Vịnh.
Và có cái quan hệ hữu nghị và hợp tác rất tốt với những cái nước này.
Và tôi thì cũng đã từng làm việc và đi thăm tất cả những cái.

Cho nên là nghe thấy cái tin về cái xảy ra cái khủng hoảng ngoại giao.
Giữa các nước thành viên trong Hội đồng Hợp tác Vùng Vịnh.
Thì phải nói là tôi rất buồn và rất lấy làm tiếc.
Thì cái việc này nó ảnh hưởng nghiêm trọng tới cái tình hình khu vực.
Tới cái sự đoàn kết không những là ở trong nội bộ các nước thành viên Hội đồng Hợp tác Vùng Vịnh.
Mà nó còn ảnh hưởng tiêu cực lên cái sự đoàn kết giữa các nước Ả Rập.
Đặc biệt là trong cái tình hình hiện nay mà cái tình hình nó đang hết sức phức tạp.
Người ta đang tập trung đoàn kết để vào cái cuộc chiến chống khủng bố.
Ông nhìn nhận như thế nào về những cái mâu thuẫn thực sự đằng sau?
Và những mâu thuẫn nào là chủ yếu trong cái thế giới Ả Rập hiện nay?
Tôi cho rằng là cái mâu thuẫn giữa Qatar với Ả Rập Xê Út.
Và một số nước khác trong Hội đồng Hợp tác Vùng Vịnh thì nó đã âm ỉ từ lâu rồi.
Qatar thì là một cái nước nhỏ.
Nhưng mà nó rất giàu.
Họ chỉ có 2 triệu người thôi và diện tích thì 11.000 cây số vuông.
Tức là nó bằng 1/30 diện tích Việt Nam thôi.
Thế nhưng mà là cái tài nguyên thiên nhiên dầu mỏ và khí đốt.
Thì phải nói là đứng vào hàng đầu thế giới.
Và họ muốn đầu tư vào để mà biến Qatar có một cái vai trò lớn ở khu vực.
Và cũng như là quốc tế.
Cho nên là các bạn nhìn thấy rằng là họ.
Đã mua rất nhiều những cái câu lạc bộ bóng đá thế giới chẳng hạn. Đầu tư Anh rất nhiều.
Đầu tư rất nhiều.
Vào cái thủ đô Doha.
Thì cái điều này là nó làm cho những cái nước khác.
Những nước lớn khác, Ả Rập Xê Út hay là các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất.
Thì họ không hài lòng.
Chưa kể đến cái chuyện rằng là trong cái đường lối đối ngoại của mình thì Qatar đã thiết lập quan hệ ngoại giao cân bằng với tất cả các nước trong khu vực.
Cũng như là quốc tế.
Họ có cái mối quan hệ rất là tốt với Mỹ.
Thế rồi là họ quan hệ rất tốt với Thổ Nhĩ Kỳ.
Cũng có một căn cứ quân sự ở Doha.
Và có cái quan hệ rất tốt với các nước châu Âu.
Rồi có quan hệ rất tốt với Nga.
Và đặc biệt là có cái quan hệ với Iran.
Họ không muốn gọi là gây một cái sự đối đầu đối với Iran.
Bởi vì Qatar là một cái nước nhỏ mà Iran là một cái nước láng giềng.
Và trong cái mối quan hệ giữa các nước vùng Vịnh.
Với Iran.
Thì là cái mâu thuẫn lớn nhất là mâu thuẫn về tôn giáo.
Là giữa cái dòng Sunni.
Ả Rập Xê Út và những cái nước vùng vịnh là phần lớn theo dòng Sunni.
Còn thì Iran là theo dòng Shiite. Đó.
Thế thì hai cái dòng này trong cái đạo Hồi thì luôn luôn mâu thuẫn với nhau.
Và Ả Rập Xê Út luôn luôn coi là cái Iran là một cái kẻ thù.
Nghĩa là tiềm tàng của mình.
Ở thời điểm này rồi thì ông đánh giá như thế nào?
Về những cái đòn trừng phạt đó, liệu nó có đủ sức để khiến cho Qatar phải thay đổi?
Cái lập trường hay cái chính sách của mình hay không?
Tôi nghĩ rằng là Qatar, đường lối đối ngoại của Qatar là một cái đường lối khá độc lập.
Và từ trước đến nay, từ mấy chục năm nay rồi.
Vẫn thi hành với đường lối như vậy.
Đã có những cái thông tin rằng là Thổ Nhĩ Kỳ sẵn sàng đưa quân sang để bảo vệ Qatar.
Rồi là Iran thì là sẵn sàng hỗ trợ về thực phẩm các thứ.
Vậy thì Qatar sẽ.
Có những cái sự thay đổi về chính sách.
Ví dụ như là thể hiện rõ rằng là sẽ hướng về phía các quốc gia mà ủng hộ mình chưa ạ?
Tôi nghĩ rằng là ban lãnh đạo Qatar là sẽ đủ cái sáng suốt để mà điều chỉnh cái mối quan hệ.
Và chính là Qatar không muốn gọi là làm căng thêm cái mối quan hệ giữa Qatar.
Với các cái nước mà đã cắt đứt quan hệ ngoại giao.
Và họ cũng đã nhún nhường nhiều.
Dụ như là đáng lẽ ra là họ có một cái bài phát biểu.
Quốc vương Tamim ấy là có một cái bài phát biểu để phản ứng lại.
Cái hành động cắt đứt quan hệ ngoại giao của các nước vùng vịnh này.
Thế nhưng mà do cái lời khuyên của quốc vương Kuwait thì ông ấy đã tạm hoãn lại cái bài phát biểu đó.
Không có trả đũa.
Tức là không có trả đũa.
Mọi người thấy rằng là về phía Qatar thì họ không có phản ứng gì là nó gay gắt cả.
Như vậy họ cũng đã thể hiện một cái sự thiện chí.
Đối thoại và giải quyết bằng tinh thần hòa bình, đúng không ạ?
Có thể khiến cho mọi tính toán vượt ra ngoài tầm kiểm soát.
Đây chắc chắn là điều không ai mong muốn.
Chính vì vậy, ngay ở thời điểm này đang có những nỗ lực không biết mệt mỏi.
Để những bất đồng nội bộ giữa Qatar và các nước GCC sớm được giải quyết.
Vừa đấm vừa xoa là nhận định của nhiều người về thái độ của Mỹ đối với Qatar vào lúc này.
Trong khi Tổng thống Donald Trump công kích Qatar.
Là nước tài trợ chủ nghĩa khủng bố ở cấp độ rất cao.
Thì Ngoại trưởng Rex Tillerson đã tỏ thái độ ôn hòa hơn.
Khi kêu gọi nới lỏng lệnh phong tỏa với Qatar.
Các lệnh phong tỏa đã làm cản trở các hoạt động quân sự của Mỹ tại khu vực.
Và chiến dịch chống lại nhóm khủng bố nhà nước Hồi giáo IS tự xưng.
Việc này cũng làm suy yếu các hoạt động kinh doanh của Mỹ trong khu vực.
Và gây ra các hậu quả về nhân đạo.
Cùng chung quan điểm.
Các đối tác Trung Đông khác như Kuwait, Oman hay Thổ Nhĩ Kỳ.
Thể hiện rõ lập trường ủng hộ Qatar.
Thổ Nhĩ Kỳ thậm chí đã sẵn sàng cho kế hoạch triển khai thêm quân tới Qatar.
Một động thái được cho là nhằm hỗ trợ chính quyền Doha.
Cho đến nay, tôi không thấy Qatar cung cấp trợ giúp cho khủng bố.
Tôi yêu cầu dỡ bỏ hoàn toàn lệnh phong tỏa áp đặt đối với Qatar.
Và đề nghị Ả Rập Xê Út khẳng định vai trò lãnh đạo.
Nhằm thúc đẩy các quan hệ tốt trong khu vực.
Cuộc khủng hoảng ngoại giao này không chỉ ảnh hưởng tiêu cực tới nền kinh tế vùng vịnh.
Sự lo ngại không kém cũng đang lan tỏa toàn thế giới.
Đây là nguồn cung cấp dầu và khí đốt tự nhiên chính của Trung Quốc.
Đồng thời đóng vai trò quan trọng trong sáng kiến một vành đai, một con đường.
Bắc Kinh cũng đã có một phản ứng thận trọng.
Phía Trung Quốc hy vọng các nước liên quan có thể giải quyết tranh chấp một cách đúng đắn.
Thông qua đối thoại, duy trì sự đoàn kết cũng như thúc đẩy hòa bình và ổn định trong khu vực.
Ở thời điểm này, Qatar tuyên bố sẵn sàng đối thoại để giải quyết những bất đồng.
Như họ đã từng làm vào năm 2014.
Đây sẽ là một thách thức không nhỏ trong nỗ lực thể hiện vai trò ảnh hưởng trong khu vực của Qatar.
Nhưng đồng thời, quốc gia nhỏ bé bên bờ vịnh Persic này.
Cũng đang cho thấy họ có đủ vị thế và tiềm lực.
Để mọi quốc gia sẽ phải tính toán kỹ nếu muốn kéo dài thêm những căng thẳng như hiện nay.
Với những gì đã diễn ra thì ông có nghĩ rằng là người đứng đầu Nhà Trắng.
Bất ngờ với cái cuộc khủng hoảng ngay sau khi mà ông ấy vừa đến Trung Đông.
Để kêu gọi một cái sự đoàn kết chống lại các chủ nghĩa khủng bố ở khu vực này.
Tôi nghĩ rằng là Tổng thống Mỹ Donald Trump không bất ngờ về cái sự kiện này.
Bởi vì khi mà đến thăm Ả Rập Xê Út ấy, thì ngoài những cái vấn đề hợp tác kinh tế.
Rồi quan hệ tay đôi giữa Washington với Riyadh.
Thì trong những cái diễn văn của mình thì Donald Trump luôn luôn công kích Iran.
Một cách rất là mạnh mẽ. Đó.
Đồng thời là trong cái cuộc gặp cấp cao giữa Donald Trump.
Với trên 50 nhà lãnh đạo của các nước Ả Rập và Hồi giáo.
Thì ông đã đưa ra một cái đề nghị là thành lập một cái liên minh Ả Rập.
Liên minh Hồi giáo chống khủng bố.
Một liên minh quân sự lại kiểu như NATO đúng không ạ?
Đấy, mà sau này các cái phương tiện thông tin đại chúng người ta nói rằng đây.
Ông muốn thành lập một cái NATO Ả Rập để chống lại cái trong cái cuộc chiến chống khủng bố.
Nhưng mà thực ra thì đây là một cái ý đồ để chống lại cái ảnh hưởng của Iran.
Thì cái điều này nó khuyến khích cho Ả Rập Xê Út.
Rồi những cái nước khác mà có cái mối quan hệ không tốt với Iran, đúng không?
Thì là có những cái bước tiếp theo để mà trừng phạt những cái nước mà có quan hệ.
Trong cái hội đồng hợp tác. Nhiều người nói rằng đây như là một cái hành động bật đèn xanh, thì ông có nghĩ rằng?
Tôi thì tôi nghĩ như vậy, tôi nghĩ như vậy và ông Donald Trump biết điều này.
Vượt ra ngoài tầm kiểm soát là điều chắc chắn không ai mong muốn và do đó cho nên là rất nhiều quốc gia.

Vùng Vịnh hay là ở bên ngoài như Mỹ và Nga đều kêu gọi một cái giải pháp.
Và đang có những cái nỗ lực để thúc đẩy cái sự đối thoại hàn gắn quan hệ.
Ông có cho rằng đây là một cái việc có thể xảy ra một cách dễ dàng hay không?
Các nước có thể ngồi lại được với nhau.
Hiện nay thì có một số nước đang đứng ra làm trung gian hòa giải.

nhưng để có thể ngồi lại với nhau thì nó sẽ phụ thuộc vào điều gì
Hiện nay thì theo một số những nguồn tin thì Ả Rập Xê Út có ra một số những cái điều kiện.
Một cái điều kiện, một số cái điều kiện để có thể bình thường hóa lại quan hệ.
Thứ nhất là Qatar phải chấm dứt cái ủng hộ những cái nhóm gọi là được Ả Rập Xê Út liệt kê vào cái gọi là tổ chức khủng bố.
thứ nhất là qatar phải chấm dứt cái ủng hộ những cái nhóm gọi là được ả rập xê út điệt kê vào cái gọi là tổ chức khủng bố

Họ đề nghị là bây giờ phải đóng cửa tất cả.

Cái tổ chức này được mở tại nhà băng của Qatar và cuối cùng.
Trong tình hình này là hết.
Sức nhạy cảm. Năm.

những cái tài khoản của những cái tổ chức này
Hy vọng là thời gian của lần này sẽ không mất nhiều.

và cuối cùng một cái điều kiện
cũng được nêu ra đó là
Cái mối quan hệ giữa những người anh.
qatar muốn cân bằng nhưng mà

năm hai nghìn mười bốn ông đã nói là
Cũng vài năm nữa thôi, World Cup sẽ diễn ra ở.
Quý vị và các bạn, theo số liệu tổng hợp từ các doanh nghiệp, hiện có khoảng 2.000 lao động Việt Nam đang làm việc tại Qatar.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cho biết tình hình việc làm sinh hoạt của người lao động vẫn đang được bảo đảm bình thường.
Hiện Cục Quản lý Lao động ngoài nước, Bộ Lao động Thương binh Xã hội vẫn đang theo dõi sát tình hình và khuyến cáo người lao động giữ liên lạc thường xuyên với Đại sứ quán Việt Nam tại Qatar để được hướng dẫn khi có tình hình mới.
Trường hợp cần sự hỗ trợ thì người lao động có thể liên lạc với Đại sứ quán Việt Nam tại Qatar hoặc qua đường dây nóng của Cục Quản lý Lao động ngoài nước.
Đến đây thì chương trình Nhìn từ Hà Nội tuần này cũng xin được khép lại.
Một lần nữa xin được cảm ơn đại sứ Nguyễn Quang Khai với những chia sẻ hữu ích và những phân tích hết sức khách quan với chương trình chúng tôi ngày hôm nay.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.